Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh khô và dần suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Trưa chiều trời có nắng với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
giao động từ 13 đến 25 độ, trời rét có nơi rét đậm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, trưa chiều giảm mây, trời hửng nắng.
Với mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều tăng nhẹ lên ở ngưỡng 22 hai mươi năm độ.
Riêng khu Tây Bắc do nằm xa khối không khí lạnh nên có nơi nhiệt độ cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, khối không khí lạnh tăng cường mạnh.
Nên các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh ít mưa hoặc nếu có cũng chỉ ở diện giải rác.
Trong khi đó, cùng với quá trình tăng cường mạnh xuống phía nam của khối không khí lạnh.
Nên các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng tăng nhẹ.
giao động từ 14 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Dọc các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Chịu tác động của không khí lạnh di chuyển xuống nên có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Về cuối phía nam của miền Trung, các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận do nằm xa khối không khí lạnh nên ít chịu tác động.
Mưa ở đây chỉ xuất hiện cục bộ với lượng nhỏ.
Về dự báo nhiệt độ ở khu vực, mức nhiệt cao nhất.
Sẽ giao động từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn đang trong thời kỳ mùa khô và chưa có xuất hiện hình thế gây mưa trái mùa trong vài ngày tới.
Do đó thời tiết vẫn phổ biến ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Có chăng về chiều tối và đêm xuất hiện mưa rông cục bộ với lượng mưa nhỏ.
Nên không ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Với mức nhiệt sẽ giao động từ 16 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Với lượng không đáng kể và kết thúc.
Nhanh. Ban ngày trời có nắng với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 22 đến 34 độ.
Một số nơi tại miền Đông Nam Bộ có thể ở ngưỡng cao hơn và có nắng nóng cục bộ.